Họp báo cung cấp thông tin giới thiệu về Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10.
Nhiệm kỳ 2018-2023 vừa được Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam tổ chức tại thành phố Hà Nội.
Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10, nhiệm kỳ 2018-2023 sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 12 tại Hà Nội.
Với sự tham dự của 693 đại biểu đại diện cho gần 1,4 triệu hội viên và hơn 2,4 triệu sinh viên Việt Nam trong và ngoài nước.
Đây là sự kiện chính trị quan trọng của sinh viên Việt Nam, đánh dấu bước phát triển mới của tổ chức hội và phong trào sinh viên.
Đại hội sẽ tiến hành đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ
Xác định mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp công tác hội và phong trào sinh viên nhiệm.